Hơn 40 năm trước, ngôi nhà của Tổng Bí thư Lê Duẩn đã được Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị góp công, góp sức dựng lại.
Từ đó đến nay, công trình sâu nặng nghĩa tình này không ngừng được bảo vệ, trùng tu và tôn tạo, trở thành di tích mang giá trị văn hóa lịch sử, thu hút đông đảo khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tìm hiểu về người chiến sĩ cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị anh hùng.
Trải qua khói lửa chiến tranh, ngôi nhà của Tổng Bí thư Lê Duẩn đã bị bom đạn địch tàn phá, đốt cháy nhiều lần.
Sau ngày đất nước giải phóng, công trình chỉ còn trơ lại nền đất cũ.
Năm 1976, để ghi nhớ công lao to lớn của Tổng Bí thư Lê Duẩn và chuẩn bị đón đồng chí về thăm quê sau gần 40 năm xa quê hương, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Triệu Phong đã xây dựng lại ngôi nhà.
năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm quê hương hoàn toàn giải phóng
Thì phải nói rằng là trên mảnh đất Triệu Thành này là.
Nó bị tàn phá rất là trầm trọng, kể cả cái ngôi nhà lưu niệm của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Thì trong quá trình từ đó thì đến năm 76 thì thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của trên á, thì Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Châu Thành trong thời kỳ đó thì là chi bộ nhỏ thôi chứ không phải là Đảng bộ như hiện nay.
Huy động sức dân đóng góp san mặt bằng để làm lại cái nhà thờ nhỏ nhỏ thôi, nhỏ nhỏ là 5,6.
Để thể hiện sự kính trọng, tri ân và ghi nhớ công lao to lớn của đồng chí Lê Duẩn.
Với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Trị.
Ngày 11 tháng 12 năm 2001, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có quyết định phê duyệt dự án đầu tư tôn tạo di tích khu lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn với tổng kinh phí hơn 8 tỷ đồng.
Quy hoạch lần này được mở rộng khuôn viên lên 7.500 m hai.
Dự án bao gồm các khu chức năng như nhà tưởng niệm, nhà trưng bày lưu niệm và nhà lưu niệm.
Cái nhiệm vụ chính của chúng tôi được giao đó là tổ chức đón tiếp các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ngành trung ương đến thăm viếng một cách chu đáo.
Thuyết minh hướng dẫn cho công chúng nhân dân đến tham quan, tìm hiểu về thân thế, cuộc đời, sự nghiệp cách mạng của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Bảo vệ và bảo quản toàn bộ tài liệu hiện vật tại bảo tàng để phục vụ cho khách đến tham quan.
Và đồng thời chúng tôi cũng tăng cường công tác chăm sóc, bảo vệ cảnh quan môi trường.
Khu di tích lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn thể hiện tình cảm và sự biết ơn, trân trọng đối với nhà lãnh đạo Đảng, người con ưu tú của quê hương Quảng Trị.
Khu di tích mãi là địa chỉ đỏ, là nơi tìm về của bạn bè quốc tế, là nơi giáo dục truyền thống yêu nước cách mạng của cha ông cho các thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.